Chiều ngày 24 tháng 7 tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức gặp mặt thân mật.
Các nữ thương binh nặng tiêu biểu toàn quốc nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đây là hoạt động nhằm tri ân các nữ anh hùng đã có công với cách mạng trong sự nghiệp đấu tranh bảo vệ Tổ quốc.
Tham dự buổi gặp mặt có 43 nữ thương binh tiêu biểu, đại diện cho các nữ thương binh bệnh binh trong cả nước.
Đã cùng nhau ôn lại truyền thống vẻ vang của dân tộc trong lịch sử dựng nước và giữ nước.
Đặc biệt trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ, với tinh thần gan dạ mưu trí, tài năng và sáng tạo.
Hàng triệu phụ nữ đã lập nên những chiến công lừng lẫy trên khắp các mặt trận, góp phần xứng đáng vào thắng lợi vĩ đại.
Giành độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc, tạo tiền đề đưa đất nước bước vào thời kỳ phát triển mới.
Đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến các mẹ, các cô, các dì, các chị.
Đồng thời bày tỏ lòng biết ơn, sự tôn vinh và tự hào về những công hiến, hy sinh to lớn của các mẹ, các chị trong công cuộc giải phóng dân tộc.
Các mẹ các chị mãi là những tấm gương sáng để đời đời con cháu noi theo, là nguồn động viên khích lệ.
Truyền lại ngọn lửa cách mạng cho thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.